Đảng ta đã giao trọng trách cho doanh nghiệp nhà nước dẫn dắt, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Tại sao mấy chục năm qua, doanh nghiệp nhà nước chưa phát huy được vai trò của mình?
Thưa quý vị, doanh nghiệp có vốn nhà nước đang nắm giữ tổng tài sản là 3,8 triệu tỷ đồng.
Tổng vốn nhà nước đang đầu tư tại các doanh nghiệp là 1,67 triệu tỷ đồng.
Đi cùng với đó là trách nhiệm phát triển kinh tế mà doanh nghiệp nhà nước giữ vai trò tiên phong dẫn đường.
Mặc dù nắm trong tay nguồn lực quan trọng như vậy, nhiều doanh nghiệp nhà nước đã không thể phát huy lợi thế sẵn có.
Mà hoạt động trong thế cầm chừng vì những nguyên tắc cứng nhắc cản trở hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp.
Có một thực tế là các doanh nghiệp nhà nước nắm giữ rất nhiều tài sản lớn.
Nhưng có không ít doanh nghiệp.
Không thể làm bừng nở khối tài sản đó.
Luật Quản lý sử dụng vốn nhà nước năm 2015 yêu cầu phải bảo toàn và phát triển vốn nhà nước.
Tại điều 5 điều 44 của luật đã chỉ rõ.
Cơ quan đại diện chủ sở hữu chịu trách nhiệm quản lý sử dụng vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Chủ tịch công ty chỉ được quyết định sau khi kế hoạch sản xuất kinh doanh, dự án đầu tư, hoạt động mua bán tài sản được cơ quan chủ quản phê duyệt.
Điều đó có nghĩa mọi hoạt động sản xuất kinh doanh của công ty đều phụ thuộc vào thẩm quyền quyết định của đơn.

Bảo toàn vốn nhà nước là nhiệm vụ chính trị.
Kinh doanh mà thua lỗ là có lỗi lớn, cho dù không tư túi.
Vậy nên doanh nghiệp không muốn phá rào.
Mà chỉ cần làm đúng.
Như chỉ đạo, trên bảo sao, dưới làm vậy.
Trong quản lý nói chung và quản lý doanh nghiệp nói riêng thì cũng có sai lầm, cũng có khuyết điểm.
Cơ chế thể chế của mình đặt ra cũng có thể là không thể giám sát hết, quan sát hết và kiểm tra hết tất cả. Là.
Những thứ đó bao giờ nó cũng có là hai mặt tồn tại trong một vấn đề.
Mình nhìn nó như một hiện tượng khách quan.
Và nếu như thế thì sẽ thúc đẩy.
Thúc đẩy, tức là để tạo ra cho mỗi người quản lý, mỗi người tham gia trong quá trình đó.
Có cái nỗ lực hết mình cho đạt được một công việc, một kết quả cao nhất có thể.
Với tư duy an toàn, làm gì cũng phải bảo toàn vốn nhà nước.
Doanh nghiệp sợ sai nên không dám nghĩ, không dám làm.
Vì vậy, có những doanh nghiệp hoạt động theo cách giật gấu vá vai.
Từ chính tài sản nhà nước.
Chẳng hạn như cho thuê đất để bù lỗ, để bảo toàn vốn nhà nước.
Chứ không phải là tập trung phát triển ngành nghề kinh doanh.
Theo đúng nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị, nhiều doanh nghiệp nhà nước chấp nhận thua lỗ.
Hoạt động kém hiệu quả trong suốt thời gian dài.
Có phần nguyên nhân từ việc doanh nghiệp không có quyền tự quyết.
Mọi hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thực tế đó cho thấy doanh nghiệp nhà nước cần một cơ chế mới.
Một sự đổi mới về tư duy.
Trong cách điều hành doanh nghiệp nhà nước.
Loại bỏ sự trì trệ yếu kém.
Và ngăn chặn sự lãng phí thất thoát tài sản công.
Từ năm 2011 đến nay.
Chính phủ đã thực hiện nhiều đề án quan trọng.
Nhằm đổi mới phát triển hệ thống doanh nghiệp nhà nước.
Nhưng dù đổi mới mô hình doanh nghiệp thế nào.
Nguyên tắc bảo toàn vốn vẫn là yêu cầu sống còn.
Vậy nên có những doanh nghiệp hoạt động theo kiểu bình mới rượu cũ.
Thậm chí loay hoay suốt cả thập kỷ.
Mà vẫn không thể vực dậy.
Chấp nhận rủi ro thì dẫn tới.
Có sự sáng tạo, có sự đổi mới.
Và những thứ đó thì không thể thiếu.
Trong cái hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp.
Vì doanh nghiệp muốn tồn tại là phải bảo toàn vốn rồi.
Phải phát triển vốn rồi.
Cho nên hãy để nó hoạt động bình thường.
Để nó bảo toàn và phát triển vốn.
Chứ không phải là phải bảo toàn và phát triển vốn trước.
Tư duy bảo toàn vốn gắn liền với cơ chế kế hoạch hóa tập.
khi đó doanh nghiệp nhà nước đã đặt ra một cơ chế
Mọi hoạt động cung ứng sản xuất do nhà nước quản lý chi phối.
Nhưng khi đất nước chuyển sang cơ chế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tư duy sợ mất vẫn tồn tại và trói buộc.
Khiến cho nhiều doanh nghiệp nhà nước.
Ngày càng yếm thế trước sức cạnh tranh khốc liệt của môi trường kinh doanh.
Vì vậy, có ý kiến cho rằng.
Người sở hữu vốn chỉ nên giữ vai trò cổ đông.
Không nên đồng thời quản lý mọi hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp.
Chúng ta vẫn đảm bảo an toàn vốn.
Nhưng cần phải linh hoạt hơn.
Và theo cái hướng gọi là tổng thể.
Chứ không phải là từng cái khoản đầu tư một.
Thứ hai là theo hướng là cả một quá trình.
Chứ không phải là ở một thời điểm cố định nào đó.
Và cái thứ ba thì phải hết sức quan tâm hơn.
Câu chuyện về tách bạch giữa vai trò quản lý và sở hữu.
Với doanh nghiệp nhà nước.
Nhà nước hãy thực hiện đầy đủ.
Đúng quyền của người chủ sở hữu trong công.
Ty.
Theo cơ chế thị trường.
Hãy đừng có thực hiện theo là mệnh lệnh hành chính.
Đừng có can thiệp vào hoạt động của doanh nghiệp bằng mệnh lệnh hành chính.
Tại buổi gặp mặt các tập đoàn tổng công ty nhà nước đầu năm 2024.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã nhắc nhở.
Đảng, Nhà nước, nhân dân tin tưởng các đồng chí để giao nguồn vốn, tài sản rất lớn.
Thì phải làm thế nào để không phụ lòng tin đó?
Điều mà doanh nghiệp nhà nước mong mỏi.
Là được chủ động sử dụng vốn, chủ động sản xuất kinh doanh.
Với tư cách là người quản lý doanh nghiệp.
Khi đó, doanh nghiệp mới có cơ hội thực hiện mục tiêu mà Đảng, Nhà nước đặt ra cho họ.
Thưa quý vị, với vị trí then chốt trong nền kinh tế.
Doanh nghiệp nhà nước được kỳ vọng sẽ là những con sếu đầu đàn.
Dẫn dắt các ngành nghề kinh doanh, các chuỗi cung ứng đẩy mạnh sản xuất trong thời gian tới.
Năm 2024, Chính phủ xác định là năm tăng tốc phát triển sớm.
Đạt được mục tiêu mà Đại hội Đảng lần thứ 13 đề ra.
Để làm được điều đó cần gỡ bỏ những trở ngại.
Khích lệ những quyết tâm đổi mới từ tư duy đến cách làm.
Từ đó hệ thống doanh nghiệp nhà nước sẽ thực sự chuyển mình.
Và thể hiện được sứ mệnh quan trọng trong nền kinh tế.